Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị công bố và trao quyết định cấp giấy chứng nhận thương binh.
Của Bộ Tư lệnh Quân khu 3 cho 53 đồng chí quân nhân đã chuyển ra ngoài quân đội.
Theo quyết định, các đồng chí thương binh được nhận chế độ phụ cấp hàng tháng kể từ tháng 11 năm 2000.
Đồng thời được truy lĩnh phụ cấp từ tháng 1 năm 2013 đến tháng 10 năm hai nghìn mười tám.
Việc trao quyết định cấp giấy chứng nhận thương binh lần này có ý nghĩa chính trị sâu sắc.
Thể hiện lòng tri ân và biết ơn hy sinh, công lao to lớn của Đảng.
Nhà nước, quân đội đối với các thế hệ cán bộ, chiến sĩ quân đội.